năm bảo đảm trật tự an toàn giao thông vệ sinh môi trường mỹ quan đồ thị tạo thuật lợi cho nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ ba mươi tháng bốn và mùa một tháng năm sở giao thông vận tải hà nội với yêu cầu tạm dừng thi công đào đường đào hè trên địa bàn
Theo đó, các đơn vị chủ đầu tư, ban quản lý dự án, nhà thầu thi công các công trình trên các tuyến đường, tuyến phố thuộc địa bàn thủ đô tạm dừng thi công đào đường, đào hè.
Từ ngày 28 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5, trừ các công trình giao thông trọng điểm được Ủy ban nhân dân thành phố và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phép.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu lực lượng thanh tra sở, ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông và các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm nếu có và phản hồi đầy đủ các thông tin về sở để được chỉ đạo kịp thời đối với các trường hợp vượt thẩm quyền.